Cái dấu hiệu nào cho chúng ta biết được rằng là cái hệ hô hấp của chúng ta gặp phải vấn đề?
Và lúc nào thì chúng ta nên đến cơ sở y tế để khám cái hệ hô hấp của mình?
Câu hỏi này thì nó nằm chung trong bệnh cảnh của đường hô hấp thôi.
Chứ còn nếu mà chúng ta nói là cái có vấn đề do bụi mịn thì cái câu hỏi, cái câu trả lời khá là khó.
Khi mà chúng ta thấy những cái triệu chứng ở đường hô hấp.
Ví dụ như là đối với tai mũi họng chẳng hạn. Thì.
Và bệnh nhân có những triệu chứng như là ngạt mũi, hắt hơi, chảy mũi, đau rát họng.
Nó cũng như một cái bệnh lý viêm nhiễm tai mũi họng bình thường thôi.
Thì chúng ta cũng nên cảnh giác và chúng ta cũng đi khám.
Không những là do tác dụng của bụi mịn như chúng ta đề cập đến.
Mà còn những nguyên nhân khác do viêm nhiễm của toàn bộ đường hô hấp.
Thế thì chúng ta phải đi khám và bác sĩ có trách nhiệm là loại trừ, chẩn đoán cho chúng ta chính xác là.
Nguyên nhân gây rối loạn của đường tai mũi họng là gì?
Thì chúng ta có cái người ta đưa ra lời khuyên cho chúng ta về cái phòng tránh cũng như là cái phương pháp điều trị.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tuấn Cảnh.
Bây giờ chúng ta lại cùng quay lại.